Chị Thu Hương này, ngày hôm qua thì thời tiết miền Bắc cảm nhận khá là nắng nóng.
Thì không biết là ngày hôm nay thời tiết trên cả nước sẽ như thế nào?
Vâng, dự báo ngày hôm nay miền Bắc sẽ tiếp tục nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Không chỉ có miền Bắc mà khu vực Trung Bộ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên thì nắng nóng cũng ở mức cao.
với nhiệt độ trong khoảng là từ 35 đến 37 độ.
Thời gian nắng nóng nhất trong ngày là từ 11 đến 15 giờ.
Và các chuyên gia thì khuyến cáo là việc luyện tập thể thao hàng ngày.
Trong ngày nắng nóng này thì sẽ dễ gây ra tình trạng đau đầu chóng mặt.
Do cơ thể bị mất nước.
Vì vậy quý vị cần phải bổ sung nước nhiều hơn so với bình thường.
Để tránh bị kiệt sức trong quá trình tập luyện.
Chính vì vậy nên chúng ta cần có những kế hoạch tập luyện.
Cũng như hoạt động ngoài trời cụ thể.
Tránh thời điểm nắng nóng để không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.
Sẽ có trong phần cuối của chương trình.